Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Công an tỉnh Thanh Hóa.
Với thành tích triệt phá đường dây sản xuất, buôn bán hàng giả là thực phẩm có quy mô lớn trong phạm vi cả nước.
Nội dung thư khen nêu rõ.
Tháng 6 năm 2023, lãnh đạo Bộ Công an được Công an tỉnh Thanh Hóa báo cáo kết quả tổ chức đấu tranh.
Triệt phá đường dây sản xuất buôn bán hàng giả là thực phẩm có quy mô lớn trong phạm vi cả nước.
Bắt giữ, khởi tố 6 đối tượng, thu giữ hơn 2.700 kg nguyên liệu giả dùng để làm trà sữa.
Ngăn chặn việc cung cấp hàng nghìn tấn trà sữa giả ra thị trường tiêu thụ.
Đây là chiến công xuất sắc, thể hiện quyết tâm tinh thần trách nhiệm cao của Công an tỉnh Thanh Hóa.
Kết quả điều tra, khám phá vụ án đã góp phần đảm bảo môi trường kinh doanh lành mạnh.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của các doanh nghiệp, quyền lợi của người tiêu dùng và sức khỏe của nhân dân.
Đồng thời răn đe, phòng ngừa tội phạm có tổ chức, có tính chuyên nghiệp, xâm phạm trật tự quản lý kinh tế.
Làm mất sự ổn định của thị trường, xâm hại lợi ích, sức khỏe, thậm chí là tính mạng người tiêu dùng, nhất là thanh thiếu niên.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận, biểu dương thành tích của Công an tỉnh Thanh Hóa.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị Công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan khẩn trương điều tra mở rộng vụ án.
Củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật và mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được.
Lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Tin tức an ninh trật tự, đối tượng Lê Hoàng Cường tức là Cường Cô Bê, sinh năm 1984, trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Cùng với đồng bọn vừa bị cơ quan công an khởi tố bắt tạm giam về các hành vi gây dối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Cường Cô Bê có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, một tiền sự kinh doanh không phép.
Cường Cô Bê là đối tượng cầm đầu băng nhóm tội phạm chuyên hoạt động bảo kê, lấn chiếm đất đai, gây ra nhiều vụ án hành vi vi phạm pháp luật.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa bàn thành phố Phú Quốc.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 29 đối tượng.
Về các hành vi gây dối trật tự công cộng, hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đồng thời tiếp tục chỉ đạo củng cố tài liệu chứng cứ về hành vi giết người, mở rộng điều tra vụ án.
Theo Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Vào tối ngày hôm nay, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum tiếp tục xảy ra.
Động đất có độ lớn là 3,9 và đây là trận động đất thứ 11 tại khu vực này trong ngày 7 tháng 7.
Động đất tại khu vực huyện Con Plong xảy ra thường xuyên và liên tục kể từ năm 2021 cho đến nay.
Những ngày gần đây, tần suất xảy ra và độ lớn của các trận động đất tại khu vực này có xu hướng tăng dần.
Các nghiên cứu trước đã chỉ ra rằng các trận động đất tại khu vực này có độ lớn không quá 5.
Để có kết luận chính xác thì thời gian theo dõi hoạt động động đất phải đủ lớn.
Các cán bộ thuộc viện tiếp tục theo dõi thêm và xử lý số liệu các trận động đất tại huyện Con Plong.
Viện Vật lý Địa cầu khuyến cáo người dân và chính quyền khu vực này.
Cần quan tâm đến các yếu tố kháng chấn trong xây dựng.
Các cấp chính quyền cần thường xuyên tuyên truyền hướng dẫn cho người dân.
Các biện pháp phòng tránh giảm thiểu thiệt hại khi xảy ra động đất mạnh.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu cũng vừa xảy ra một vụ sạt lở đất gây thiệt hại hơn 5 tỷ đồng.
Vụ sạt lở nghiêm trọng xảy ra vào khoảng hơn 23 giờ ngày hôm qua mùng 6 tháng 7.
Tại khu vực phía sau nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn Dương Lộc Tiến.
Chuyên sản xuất bột cá ở ấp 4 thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 9 tháng 6, tại ấp Canh Điền, xã Long Điền Tây, huyện Đông Hải.
Xảy ra vụ sạt lở lớn gây thiệt hại nặng về tài sản của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thủy sản Trường Phúc.
Ước tính thiệt hại về tài sản trên 2 tỷ đồng.
Trước đó thì địa bàn xã Tân Phong, thị xã Giá Rai xảy ra sạt lở bờ phía bắc sông Bạc Liêu.
Cà Mau vào ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 6, làm ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sản xuất của người dân.
Cụ thể, 96 căn nhà bị sụt một phần nhà sau và xuất hiện các vết nứt.
Tổng chiều dài đoạn sạt lở có nguy cơ sạt lở khoảng 170 mét.
Trước tình hình trên, các ngành chức năng của tỉnh Bạc Liêu đã tăng cường kiểm tra.
Những nơi có nguy cơ sạt lở trên địa bàn thị xã, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền.
Để người dân chủ động tự di rời đến nơi an toàn, nâng cao cảnh giác đối với những khu vực sạt lở.
Giảm tối thiểu thiệt hại khi có sạt lở xảy ra.
Hai đối tượng có hành vi gây dấu trật tự công cộng tại phường Việt Hùng.
Đã bị công an thị xã Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh tạm giữ hình sự.
Trước đó, rạng sáng ngày 29 tháng 6, một nhóm đối tượng gồm các thanh thiếu niên.
Từ 15 đến 17 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Ninh và tỉnh Hải Dương.
Xe máy mang theo gậy rút ba khúc, kiếm, vỏ chai thủy tinh, phóng nhanh vượt ẩu.
Từ khu vực thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đến khu vực thị xã Quế Võ.
Khi đi đến khu vực phố Quậy, phường Việt Hùng thì gặp một nhóm thanh niên đứng tại cửa quán bia.
Cho rằng nhóm thanh niên tại quán bia nhìn đều mình, hai nhóm thanh niên đã xông vào.
Chửi bới đánh nhau, đập phá, làm hư hại đồ đạc tại quán bia gây hoang mang.
Lo lắng trong quần chúng nhân dân, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Lương Minh Bảo Trí sinh năm 1989, ngụ tại tỉnh Bến Tre, có 3 tiền án đã cầm dao.
Đe dọa nhóm nữ sinh để cướp hai điện thoại di động.
Công an thành phố Mỹ Tho vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Trí khai nhận vào đêm ngày 5 tháng 6 điều khiển xe trên các tuyến đường.
Để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của người khác.
Khi đến phường 4 thành phố Mỹ Tho, Trí nhìn thấy ba nữ sinh đang ngồi ghế đá sử dụng điện thoại di động.
Trí đã dùng dao đe dọa cướp hai điện thoại di động của hai em nữ sinh rồi tăng ga tẩu thoát.
Về hướng thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Qua điều tra truy xét, công an thành phố Mỹ Tho phối hợp với công an thành phố Bến Tre bắt giữ Lương Minh Bảo Trí.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Đàm Thu Hà, sinh năm 1990.
Trú tại thành phố Hà Giang về hành vi lạm dụng.
Tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 26 tháng 6, Đàm Thu Hà mượn chiếc xe ô tô con nhãn hiệu Hyundai Santa Fe của người quen.
Sau đó đi từ thành phố Thái Nguyên lên thành phố Hà Giang.
Khi đến Hà Giang, Hà đã mang chiếc ô tô trên đi cầm cố với số tiền 750 triệu đồng.
Rồi mang đi trả nợ và chi tiêu cá nhân.
Xác định vụ việc có dấu hiệu tội phạm lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Đàm Thu Hà để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Thị Lan Anh, chú thành phố Vĩnh Yên để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Là một người không có nghề nghiệp ổn định, song Lan Anh đã đưa ra thông tin là bản thân đang liên kết.
Làm bên bộ phận đáo hạn cho khách của một số ngân hàng trên địa bàn tỉnh.
Nên cần rất nhiều tiền để chứng minh tài chính, lập phòng giao dịch và làm đáo hạn khoản vay cho khách.
Vào khoảng cuối tháng 5 năm 2022, Lan Anh đã rủ một người phụ nữ tham gia cho vay tiền.
Và hứa hẹn sau mỗi lần làm hồ sơ đáo hạn ngân hàng cho khách xong, Lan Anh sẽ trả lại tiền gốc cùng với lãi suất.
Do tin tưởng, nạn nhân đã chuyển nhiều lần vào tổng số tiền trên 74 tỷ đồng.
Nhận được tiền, Lan Anh sử dụng toàn bộ vào mục đích cá nhân.
Và tiếp tục lừa những nạn nhân khác. Bước đầu cơ quan công an xác định Nguyễn Thị Lan Anh đã vay tiền.
Và chiếm đoạt của nhiều người tổng số tiền trên 112 tỷ đồng.
Tiếp tục loạt bài điều tra về sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố và bắt tạm giam phó giám đốc hai trung tâm đăng kiểm trên địa bàn là 7301S và 7303G.
Hai bị can là Nguyễn Thanh Long và Trần Lê Trung đã nhận hơn 950 triệu đồng.
Của các chủ phương tiện, câu kết với các đối tượng lập khống hồ sơ cải tạo xe.
Cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho các chủ phương tiện này.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra và hai trung tâm đăng kiểm vẫn hoạt động bình thường để phục vụ người dân.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trịnh Bắc Việt sinh năm 1994, trú tại thành phố Vinh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình ngày 28 tháng 6, lực lượng công an đã tiến hành bắt khẩn cấp đối với Trịnh Bắc Việt.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Việt tại địa chỉ số 140.
Phường Tuệ Tĩnh, thành phố Vinh. Lực lượng công an thu giữ 140 viên thuốc lắc, 64,58 gam ketamin.
Cùng các vật chứng liên quan. Để tạo được vỏ bọc tránh bị cơ quan công an phát hiện, Việt đã mở ra quán game.
Mục đích cung cấp cho các con nghiện trên địa bàn thành phố Vinh và vùng phụ cận.
Có yêu cầu. Được biết, Trịnh Bắc Việt đã từng có một tiền án về tội ma túy.